Trên thế giới, nghệ thuật công cộng là không gian không thể thiếu trong một đô thị hiện đại.
Tuy nhiên, khái niệm này ở Việt Nam vẫn chưa có cái nhìn cởi mở từ nhà quản lý đến tâm lý tiếp nhận của người dân.
Điều đó đang là rào cản cho sự phát triển của thành phố sáng tạo.
Quan niệm về không gian nghệ thuật công cộng hiện nay vẫn chỉ là tượng đài, phù điêu, tượng ngoài trời trong công viên.
Và chắc chắn nhiều người vẫn chưa ý thức về sự hiện hữu cũng như vai trò và giá trị của chúng với danh nghĩa tác phẩm nghệ thuật.
Một không gian nghệ thuật công cộng vì thế càng trở nên xa xỉ với những nhà quản lý trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật. Có một số nhà nhân học nghiên cứu về đô thị Việt Nam thì mới đưa ra nhận xét ở thủ đô Việt Nam cũng như nhiều.
Thành phố thì cái không gian chung thì bị thu hẹp mà không gian riêng thì chiếm lĩnh nhiều. Thế ông ấy ví dụ ra rất nhiều, từ hè phố cho đến các cái công trình sáng tạo nó ít, rồi thậm chí công viên cũng ít, các tiểu công viên lại càng khan hiếm.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế và giao lưu các nền văn hóa như hiện nay, không ít nghệ sĩ có ý tưởng và mong muốn đem đứa con tinh thần của mình tô điểm thêm cho không gian công cộng, để nó trở nên đẹp hơn, nghệ thuật hơn.
Dự án không gian nghệ thuật công viên Phúc Tân là một ví dụ cụ thể.
Ngoài sự nỗ lực sáng tạo nghệ thuật của các nghệ sĩ, không thể không nhắc đến những khó khăn mà các nghệ sĩ đã phải vượt qua để đem lại một không gian nghệ thuật công cộng đúng nghĩa. Cái thái độ là tương đối dò xét, gọi là nghi ngờ chúng tôi khi mà phần lớn là đều đặt cái câu hỏi là làm một cái dự án nghệ thuật ở đây để làm cái gì, gần như là một cái xóm tối, một cái ngõ cụt như này.
Từ một cái thái độ như thế, cách đây từ khoảng mùa hè năm ngoái, thì có thể đến ngày hôm nay thì bằng cái trực giác của mình, bằng cái trực quan của mình thì mọi người có thể đều cảm nhận cái sự tự hào của họ.
Nhưng mà hiện tại giờ nó sẽ gần như một cái điểm nhấn về văn hóa nghệ thuật, về công cộng mà cũng khá quan trọng của thành phố.
Thành phố Hà Nội vừa được UNESCO công nhận là thành phố sáng tạo. Đây là cơ hội tốt để không gian nghệ thuật công cộng phát huy được vai trò và giá trị vốn có của mình. Tuy nhiên,
Để làm được điều đó, ngoài những nỗ lực của những người nghệ sĩ thì phải có sự đồng thanh tương ứng của cộng đồng, đặc biệt là sự chung tay vào cuộc của các cấp chính quyền sở tại.